các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của tổ chức Topica Founder Institute, năm 2017, Việt Nam tiếp nhận 92 thương vụ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo.
Với tổng số vốn hơn 291 triệu USD, tăng gần gấp đôi về mặt số lượng thương vụ.
Và gần 50% về mặt vốn đầu tư so với năm hai nghìn mười.
Một số cái tên nổi bật có thể kể đến như Kyber Network, Foody.
Những số liệu thống kê trên cho thấy khởi nghiệp là chủ đề nhận được sự quan tâm ngày càng lớn.
Nhất là trong bối cảnh quốc gia hội nhập với kinh tế thế giới.
Và sự thành công đáng ghi nhận của các dự án khởi nghiệp tiêu biểu.
Càng làm cho tinh thần khởi nghiệp của giới trẻ trở nên mạnh mẽ.
Tinh thần này lan tỏa tới mọi đối tượng, mọi ngành nghề trong xã hội, đặc biệt là với thế hệ sinh viên.
Còn đối với các trường đại học, nhằm đáp ứng được yêu cầu trọng tâm của thời đại.
Việc đào tạo tinh thần doanh nhân khởi nghiệp cho sinh viên đã và đang trở thành.
Một mảng quan trọng trong nội dung đào tạo của các trường đại học.
Tinh thần khởi nghiệp của sinh viên.
Cá nhân tôi đánh giá rất cao, xuất phát từ những nguyên nhân sau đây.
Chúng tôi biết rằng Việt Nam đã chuyển đổi mô hình từ nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung.
Sang nền kinh tế thị trường.
Với sự đổi mới, Việt Nam đã có nhiều chính sách cụ thể để hỗ trợ khu vực tư nhân phát triển.
Và rất nhiều nội dung về quản trị kinh doanh đã được giảng dạy tại các trường đại học.
Sau quá trình đồng hành cùng với các bạn sinh viên trong các cuộc thi.
Chúng tôi thấy rằng sự tham gia của các sinh viên rất là nhiệt tình.
Các em đưa ra rất nhiều ý tưởng để tạo ra những sản phẩm có tính khả thi trên thị trường.
Tôi nghĩ tinh thần khởi nghiệp sẽ được lan tỏa rộng rãi tới các thế hệ trẻ.
Đầu tiên là trường đại học phải cung cấp một cái nền tảng về tri thức và kiến thức cho người học đã.
Khi đã có một cái nền tảng về kiến thức, về tri thức và kể cả văn hóa chung của nhân loại.
Của đất nước mình, của khu vực thì cái người đó sẽ vững vàng làm được bất cứ điều gì.
Đấy là cái quan điểm đầu tiên.
Cái thứ hai là phải chuẩn bị cho người học để họ ra đời.
đó là một cái
Là một cái.
Nói cách khác là khởi nghiệp đó.
Thì trường đại học là cái nơi mà sẽ thúc đẩy cái sáng tạo.
Rồi nghiên cứu, rồi chắp nối với xã hội.
Cho nên là trường đại học cần tích cực chủ động trong cái việc tạo những cơ hội cho các em.
Để tiếp xúc với những cái cơ hội việc làm trong tương lai.
Tiếp xúc với tất cả những cái mảng, những cái lĩnh vực của cuộc sống xã hội.
Để các em có thể là sau này vững vàng với một nghề nghiệp của mình khi mà các em đã ra trường.
Các trường đại học là thành tố quan trọng trong hệ sinh thái khởi nghiệp.
Và hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia.
Đây là nơi cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho khu vực công nghiệp và xã hội.
Đóng góp vào sự gia tăng tài sản trí tuệ và năng lực trí tuệ cho các doanh nghiệp.
Lực lượng sinh viên với nhiều ý tưởng sáng tạo và tư duy tươi mới.
Là đầu vào đầy tiềm năng cho các dự án khởi nghiệp.
Để bắt kịp với xu thế phát triển hiện đại.
Các trường đại học đã và đang có nhiều hoạt động thiết thực.
Nhằm hỗ trợ thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của sinh viên.
Trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Là một trong những trường đại học có rất nhiều hoạt động hỗ trợ sinh viên khởi nghiệp.

Việc làm sao để tạo ra môi trường để các ý tưởng đó được đưa vào hiện thực, để các bạn có điều kiện để triển khai các hoạt động đó vào hiện thực hơn. Không chỉ là các hoạt động khởi nghiệp mà nó bắt đầu từ công việc và làm sao để cho các bạn học sinh tiếp xúc nhiều hơn với các môi trường thực tế.
Từ đó thì các bạn nhận thức được những vấn đề để các bạn có thể bồi đắp được các ý tưởng khởi nghiệp của các bạn. Và.
Ngoài ra hàng năm thì đều có một tổ chức một ngày hội gọi là ngày hội ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp cho các bạn học sinh sinh viên.
Cho đến hiện nay thì nhà trường nhận được trong cuộc thi thì có khoảng 50 ý tưởng đã được gửi về cho chương trình.
Và trong đó thì có những ý tưởng các bạn rất là sáng tạo.
Các bạn đã có những ý tưởng đã đi đến hoạt động thực tế và triển khai rồi.
Và chính vì thế mà trong cuộc thi năm ngoái thì nhà trường cũng đã kêu gọi được sự ủng hộ của các doanh nghiệp ở phía bên ngoài hỗ trợ cho các ý tưởng khởi nghiệp, và các ý tưởng khởi nghiệp đó cũng đã được nuôi nấng và lớn lên trong suốt trong một năm học vừa qua. Tháng 4 năm 2000.
Mười tám, cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp Unit Startup 2018 đã được trường Đại học Ngoại ngữ tổ chức nhằm tìm kiếm những ý tưởng khởi nghiệp đột phá.
Thông qua cuộc thi này, các bạn sinh viên có thể phát huy được sự sáng tạo, thử thách bản thân, mạnh dạn phát huy ý tưởng khởi nghiệp của mình.
Đây là Bùi Đàm Hương Vi, sinh viên năm cuối ngành phiên dịch khoa ngôn ngữ và văn hóa Trung Quốc.
Với ý tưởng ứng dụng tìm kiếm phiên dịch viên tiếng Trung Seatrans xuất phát từ chính nhu cầu cá nhân, Hương Vi đã xuất sắc giành giải nhất của cuộc thi, kêu gọi được nguồn vốn đầu tư cho dự án của mình.
Tôi là một sinh viên học khoa tiếng Trung.
Và đến năm tư thì tôi rất mong muốn có cơ hội được đi phiên dịch để có thể nâng cao kỹ năng tiếng cũng như là chuyên môn, chuyên ngành của mình.
Tuy nhiên là tôi lại rất ít khi tìm kiếm được những cái job như vậy.
Và trong quá trình học thì thường khi mà có người quen giới thiệu thông qua kênh cá nhân, ví dụ là người quen giới thiệu hay là các thầy cô giới thiệu thì tôi mới có cơ hội được đi dịch.
Cũng chính bởi như thế mà tôi thấy được một cái vấn đề hiện nay, đấy là có rất nhiều các sinh viên ngành phiên dịch nhưng lại không có cơ hội để đi dịch.
Trong khi các khách hàng từ nước ngoài đến, ví dụ như ở Trung Quốc, các nước Âu Mỹ hay là Hàn Quốc, Nhật Bản, họ sang đây thì họ lại rất thiếu thông tin để có thể tìm kiếm được các phiên dịch viên.
Mà tìm phiên dịch viên ở các công ty dịch thuật thì giá lại rất là cao.
Và cũng chính bởi cái lý do đó và xuất phát từ nhu cầu của cá nhân tôi thì tôi đã nghĩ ra, thì tôi đã có cái ý tưởng xây dựng ứng dụng tìm kiếm phiên dịch viên tiếng Trung.
Cuộc thi là sân chơi bổ ích để Hương Vi và những thí sinh tham gia.
Có thể kiểm nghiệm được tính khả thi của ý tưởng khởi nghiệp cũng như tích lũy thêm cho mình những kinh nghiệm quý giá.
Đây là một cái sân chơi rất là tốt vì ở đây tôi có cơ hội được cọ xát với rất nhiều những cái dự án khởi nghiệp.
Và các nhóm khởi nghiệp, các bạn đều có những cái ý tưởng rất hay về nhiều các lĩnh vực khác nhau trong cuộc sống.
Và tôi đưa ý tưởng này đến và rất là may mắn thì tôi đã đạt được giải nhất trong cuộc thi.
Và có một giám khảo trong hội đồng thì cũng đã nhận xét đây là một ý tưởng tốt vì nó gắn liền với cái chuyên ngành mà bạn đang theo học.
Đấy là cái điều mà tôi thấy tốt nhất.
Bên cạnh những cuộc thi đó, nhà trường còn tìm kiếm và hỗ trợ các em tham gia các khóa học về khởi nghiệp.
Ngoài giải thưởng ra thì cái mà tôi gặt hái được nhiều nhất đó chính là tôi có thêm cái niềm tin để có thể tiếp tục cái dự án của mình.
Và rất may mắn là sau cuộc thi thì bên trường Đại học Ngoại ngữ đã giúp tôi tìm kiếm thông tin về nhiều các khóa học khởi nghiệp.
Và gần đây nhất thì tôi đã tham gia một khóa học khởi nghiệp của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và đó là một môi trường rất là tốt để tôi có thể tiếp cận được với những kiến thức về khởi nghiệp và khởi nghiệp tinh gọn.
Và trong thời gian đó thì tôi cũng đã có thể kiểm chứng được là cái ý tưởng của tôi nó đang có những vấn đề gì hay là nó có thể triển khai tiếp trong tương lai hay không.
Tham gia khóa học này, Vi và những người bạn của mình đã cùng nhau thực hiện một dự án khởi nghiệp mới.
Đó là ứng dụng tìm kiếm huấn luyện viên gym cá nhân.
Việc đào tạo sinh viên.
Trong những khóa học này không chỉ dừng lại ở những bài học lý thuyết, kỹ năng và thực hành là điều được lớp học chú trọng hơn để các học viên thực sự cọ sát với môi trường khởi nghiệp.
Chúng tôi thật sự thấy hứng thú với cái ý tưởng này.
Và trong suốt 2 tháng chúng tôi theo học khóa học này thì đã được bên KISS Startup hỗ trợ cũng như bên Đại học Quốc gia hỗ trợ để chúng tôi có thể đi từ những bước rất là cơ bản như là tìm vấn đề.
Sau đó là xây dựng ý tưởng, khảo sát thị trường rất nhiều.
Các vấn đề và sau đó thì cái dự án của chúng tôi cũng đang dần dần có những tiến triển.
Tôi cảm thấy thích thú nhất với cái khóa học này đó là chúng tôi được thực hành rất nhiều chứ không chỉ là học lý thuyết.
Về mặt lý thuyết thì chúng tôi được học tất cả các công cụ về khởi nghiệp tinh gọn.
Chúng tôi được thực hành liên tục, nghĩa là từ khi bắt đầu dự án, khi mà chúng tôi manh nha có ý tưởng thì chúng tôi đã phải lao ra ngoài đường để đi phỏng vấn khách hàng.
Để xem là thật sự là họ có nhu cầu không, có bao nhiêu phần trăm những người mà chúng tôi đang phỏng vấn thì có nhu cầu thật sự với việc là có tìm kiếm một huấn luyện viên cá nhân.
Và ngoài ra thì cái khâu thực hành của chúng tôi còn rất nhiều, như là phải xây dựng một sản phẩm mẫu.
Bắt đầu thiết kế những cái như là fanpage ở trên Facebook hay là các landing page, dùng đó như là những cái công cụ để có thể marketing.
Có lẽ là các bạn tham gia vào lớp học startup ấy thì đều phải trải nghiệm một cái cảm giác chung, đó là cảm giác thất bại.
Bởi vì là những ý tưởng ban đầu thì hầu như đều bị chết ở giữa khóa học.
Vì sao? Bởi vì trong quá trình học thì các sinh viên sẽ được hướng dẫn để thực hiện quá trình phát triển dự án.
Khi mà mình đi phỏng vấn 50 người, mình phỏng vấn 100 người, 150 người thì mình bắt đầu nhận thấy là nhiều người người ta cũng thực sự không quan tâm lắm đến vấn đề của mình.
Và nếu mà mình cố tiếp tục triển khai cái dự án của mình thì thất bại là.
Đều có thể thấy rồi. Cô rất là sát sao trong việc các nhóm đi được dự án đến đâu rồi.
Và đó là một điều mình cảm thấy rất là vui và cảm thấy đó là một lợi ích rất là tuyệt vời có từ lớp học này.
Tuy quá trình vận hành dự án còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng với sự hỗ trợ của các thầy cô cùng sự nỗ lực của cả nhóm, dự án Lala Gym của Hương Vi và Xuân Hào cũng đã bước đầu đưa được sản phẩm ra thị trường.
Bắt đầu bán được dịch vụ rồi và có được những cái khoản thu đầu tiên, mặc dù nó chỉ khiêm tốn thôi, nhưng mà tức là nó cũng đã vượt qua được giai đoạn khó khăn như là kiểm chứng được xem là có thật trên thị trường không.
Thì có thật, nhu cầu thị trường có thật và mình có thể đưa dịch vụ của mình ra được.
Và thế là trong quá trình thực hiện thì mình đã có những sản phẩm mẫu thử này và có dịch vụ mà kiếm ra được lãi.
Những kỹ năng kiến thức về khởi nghiệp mà sinh viên của trường Đại học Ngoại ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội được trang bị cũng mang lại cho các em sự tự tin, mạnh dạn khi tham gia các cuộc thi khởi nghiệp mang tầm cỡ lớn.
Nguyễn Thùy Linh, sinh viên khoa Pháp ngữ, đã gặt hái được giải thưởng lớn trong cuộc thi khởi nghiệp Pháp ngữ 2018 tại 4 quốc gia gồm Việt Nam, Lào, Thái Lan, Campuchia.
mỗi sinh viên của nhà trường thì luôn được giáo dục trong các môn học cũng như là thông qua các bài học
Cũng như là thông qua các buổi tọa đàm, thông qua chương trình ngoại khóa, các hoạt động về kỹ năng mềm, hoặc là có thể chính là các cuộc thi mà nhà trường tạo ra trong những cái chương trình, ví dụ như là lớp tôi là số 1 hay là cuộc thi sáng tạo khởi nghiệp, nghiên cứu khoa học trong sinh viên.
Thì chính từ những cái nho nhỏ như thế thôi, từ những cái nghiên cứu khoa học cấp sinh viên thôi, thì sinh viên của trường đã có một cái ý tưởng là phải dám nghĩ, dám làm để cho những ý tưởng sáng tạo.
Và chính vì vậy mà thông qua từ những xuất phát điểm là những gì mình mong muốn giải quyết, mình mong muốn giúp ích cho xã hội.
Giúp ích cho những người xung quanh mình. Thì bọn tôi, những cái sinh viên còn trẻ thì đã đề ra một cái ý tưởng như vậy và đã mạnh dạn đăng ký vào cuộc thi.
Làm đề án này không chỉ dừng lại ở việc giành giải thưởng của một cuộc thi mà nó còn xa hơn là để triển khai một đề án có tính khả thi cao, có thể áp dụng được cho cộng đồng và giải quyết một cái vấn đề hiện đang tồn đọng trong xã hội.
Đấy chính là các bạn sinh viên trẻ, những người trẻ thì đang làm việc tự do rất là nhiều nhưng mà bấp bênh và những bên doanh nghiệp thì cũng khó tìm.
Được một cái nguồn lao động tạm thời dành cho những cái dự án ngắn hạn mà lại có chất lượng cao.
Chính vì vậy mà ngay từ đầu nhà trường đã giúp tôi trong cái khâu chuẩn bị như vậy.
Còn trong suốt quá trình cuộc thi thì tại vì tất cả các khâu của đề án đều phải làm bằng tiếng Pháp, thế nên là khoa cũng như các cô giáo trong khoa cũng luôn là tận tâm hỏi han về việc tiến độ như thế nào.
Thúc đẩy tiến độ, rồi đôi khi là cũng giúp cả về phần mặt kỹ năng, về mặt chuyên môn dịch các thứ nữa.
Tôi đánh giá rất cao những lớp học khởi nghiệp, những khóa khởi nghiệp.
Hay là những câu lạc bộ khởi nghiệp.
Vì thực chất là trong suốt 4 năm đại học.
Thì thường nếu như là.
Sinh viên ngoại ngữ chúng tôi thì đa phần.
Đều có tâm lý ra trường là sẽ đi làm.
Tìm một cái công việc ổn định.
Và lương thu nhập cao là tốt.
Tuy nhiên là sau những cái khóa học khởi nghiệp này.
Thì bản thân chúng tôi cũng được.
Thổi vào đấy một cái niềm tin.
Và cũng như là một cái động lực.
Về tinh thần khởi nghiệp và cảm thấy là.
Muốn vươn lên làm chủ cũng không chỉ là dừng lại.
Là câu chuyện làm thêm nữa.
Và sinh viên thì nên có những cái.
Môi trường như thế để có thể.
Rèn luyện mình và có thể mở thêm.
Về những cái suy.

Không chỉ dừng lại ở những việc, những cái mong muốn nó.
Ổn định như trước đây.
Đầu tiên thì nhà trường đại học.
Thì bao giờ cũng phải cung cấp những cái.
Kiến thức rồi là những kỹ năng cần thiết.
Trong một cái ngành nghề nào đó cho các em.
Trong tương lai và hơn trên hết.
Chính cái đó thì nó là cái.
chức năng của trường đại học thì nó phải cung cấp
Những cái nền tảng về tri thức.
Về văn hóa, về những kiến thức.
Xã hội nói chung.
Và những cái kiến thức liên quan đến chuyên ngành.
Từ góc độ đó thì chúng tôi trong chương trình đào tạo.
Đã cung cấp cho em nhiều và càng ngày.
Các chương trình đào tạo càng đi sát hơn.
Với cái thực tế của đời sống thì từ góc độ đó.
Thì tôi nghĩ rằng là nó cũng là một phần trong cái hỗ trợ khởi nghiệp.
Tiếp theo là cùng với cái việc.
Luôn luôn cải tiến cái chương trình đào tạo.
Rồi là tăng thêm cái cơ hội cọ xát với thực tế.
Cho sinh viên thì chúng tôi tăng thêm rất là nhiều.
Những hoạt động thông qua các hình thức.
Câu lạc bộ hay là thông qua cái trung tâm.
Hỗ trợ sinh viên ở đó chúng tôi thường xuyên.
Có những hoạt động kết nối giữa.
Những nhà tuyển dụng.
Không chỉ là doanh nghiệp đâu và rất là nhiều cơ quan.
Khác nhau thì vì công việc của các em sinh viên sau này.
Rất là nhiều việc khác nhau. Thế rồi là chúng tôi.
Cũng tổ chức những cái buổi tọa đàm.
Về những cái công việc trong tương lai.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đang diễn ra sôi nổi, mạnh mẽ.
Khởi nghiệp là con đường để sinh viên.
Khẳng định bản thân, tạo ra những giá trị.
Cho xã hội. Câu chuyện về ý tưởng.
Về dự án khởi nghiệp của Hương Vi.
Thùy Linh và Xuân Hào.
Là những minh chứng cho tầm quan trọng.
Của việc phát triển các hoạt động.
Đào tạo, hỗ trợ khởi nghiệp.
Trong môi trường giáo dục đại học.
Việc xây dựng tinh thần khởi nghiệp.
Cũng được xác định là nhiệm vụ cốt lõi.
Chắp cánh cho những ước mơ khởi nghiệp.
Của sinh viên trở thành hiện thực.